Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn Quảng Nam cho biết.
Do ảnh hưởng không khí lạnh tăng cường, từ ngày 11 đến nay, địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, một số địa phương có lượng mưa lớn hơn 500 mm.
Riêng tại Hiệp Đức mưa đến 700 mm. Mưa lớn đã làm hơn 700 ngôi nhà bị ngập.
Hecta rau màu bị hư hại, một người chết.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua ở khu vực miền núi kèm theo các hồ chứa thủy điện.
Từ thượng nguồn đổ về làm cho vùng hạ du bị ngập nặng.
Báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Thì toàn tỉnh hiện có 716 ngôi nhà bị ngập. Mưa lũ đã làm cho gần 4.000 hecta hoa màu.
Ở Đại Lộc, Điện Bàn, Quế Sơn, Hội An bị hư hại.
Tuyến quốc lộ 40B và nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh bị sạt lở, hư hỏng nặng.
Một người dân ở xã Bình Nam, huyện Thăng Bình bị nước lũ cuốn trôi.
Theo thông tin của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, hiện có 5 tàu xa bờ với 113 lao động.
Đang hoạt động ở khu vực quần đảo Trường Sa. Trên địa bàn tỉnh vẫn còn mưa lớn ở nhiều nơi.
Mực nước trên các sông đang dâng cao, mực nước trên sông Vu Gia tại Ái Nghĩa vào chiều ngày 15 tháng 12.
Ở dưới mức báo động 3 0,04 m, trên sông Thu Bồn ở mức báo động 2.
Hiện có 4 hồ thủy điện đang xả lũ với lưu lượng từ 275 đến.